Tại đây, chị Phạm Thị Khánh An, trú tại địa phương là chủ trạm xăng dầu đã nhắc nhở Trung, nhưng đối tượng không nghe và hai bên tranh cãi.
Trong lúc xô xát, Trung mang theo một tuyếp sắt nhọn đánh anh Hậu là chồng của chị An và chị An, gây thương tích nặng ở vùng cổ và mặt.
Sau đó nhân viên trạm xăng đã khống chế và bắt giữ Trung, giao cho lực lượng công an xử lý.